Số hóa mô hình kinh doanh mở lối vào thị trường quốc tế.
Đây là nội dung của chương trình kết nối và hội thảo diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện với sự tham gia của 40 doanh nghiệp đoàn Singapore với nhiều ngành nghề như.
Thực phẩm, đóng gói, bán lẻ, mỹ phẩm, gia dụng.
Các vấn đề tập trung thảo luận gồm vì sao nhà xuất khẩu Việt Nam.
Nên tận dụng thế mạnh của thương mại điện tử để xuất khẩu.
Cơ hội xuất khẩu thông qua thương mại điện tử alibaba com.
Thương mại điện tử 4.0 online to offline, tận dụng nền tảng thương mại điện tử.
B2C Lazada, chiến lược số hóa, mô hình kinh doanh cho doanh nghiệp.
Logistics và thương mại điện tử, mạng lưới fulfillment.
Tài trợ vốn xuất khẩu cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Vai trò của Alibaba Cloud trong bán lẻ và thương mại điện tử.
Kết nối, tìm hiểu cơ hội.